Vào ngày hôm qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đang ở thăm Hà Lan đã có cuộc hội đàm với các nhà lãnh đạo của Hà Lan và Bỉ để thảo luận về các vấn đề song phương cũng như tình hình cuộc xung đột tại Ukraine.
Phát biểu họp báo chung sau cuộc hội đàm với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte và Thủ tướng Bỉ Alexander Croo tại La Hay, Tổng thống Zelensky đã hối thúc các nước phương Tây đẩy nhanh hỗ trợ quân sự cho Ukraine.
Bên cạnh đó, ông Zelensky nhận định rằng đã có thể được coi là một thành viên của tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, song vẫn cần trải qua quá trình gia nhập chính thức.
Trong khi đó, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte tái khẳng định lập trường ủng hộ các nước này với Ukraine.
Còn Thủ tướng Bỉ cho hay đang chuẩn bị gói hỗ trợ quân sự mới cho Ukraine cũng như xem xét việc đóng băng các tài sản của Nga.